Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức hội nghị quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết số 06 NQTVK ngày 24 tháng 1 năm 2022 của Bộ Chính trị về quy hoạch xây dựng, quản lý và phát triển bền vững đô thị Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, theo hình thức trực tiếp kết hợp trực tuyến.
Dự hội nghị có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trần Tuấn Anh, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Kinh tế Trung ương. Cùng dự có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng, đại diện các ban bộ ngành, các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.

Và tầm nhìn, các nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu, tổ chức thực hiện.
Nghị quyết cũng đưa ra các mục tiêu cụ thể như tỷ lệ đô thị hóa đến năm 2025 đạt tối thiểu 45.
Đến năm 2030 đạt trên 50%. Tỷ lệ đất xây dựng đô thị trên tổng diện tích đất tự nhiên đạt khoảng 1,5.
Vào năm 2025, đến năm 2030 đạt khoảng 1,9.
Số lượng đô thị toàn quốc đến năm 2025 đạt khoảng 950 đến 1.000 đô thị.
Đến năm 2030 khoảng 1.000 đến 1.200 đô thị.
Kinh tế khu vực đô thị đóng góp vào GDP cả nước khoảng 75% vào năm 2025 và khoảng 85% vào năm 2030.
Để đạt được các mục tiêu nêu trên, Nghị quyết 06 nêu rõ các nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu.
Như hoàn thiện thể chế, chính sách, tạo thuận lợi cho quá trình đô thị hóa, công tác quy hoạch, xây dựng, quản lý và phát triển đô thị bền vững.
Tập trung xây dựng phát triển hệ thống đô thị quốc gia bền vững và đồng bộ về mạng lưới.
Đẩy mạnh phát triển nhà ở, hệ thống hạ tầng đô thị đồng bộ, hiện đại, liên kết thích ứng với biến đổi khí hậu.
Xây dựng và hoàn thiện mô hình chính quyền đô thị, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý đô thị và chất lượng cuộc sống đô thị.
Bảo đảm an sinh và phúc lợi xã hội, an ninh an toàn và trật tự đô thị.
Tại hội nghị, đại diện các bộ, ban, ngành, đại diện các địa phương cũng đã trình bày các tham luận.
Nêu ra những vấn đề còn tồn tại, chia sẻ những kinh nghiệm hay, các giải pháp hiệu quả trong từng lĩnh vực và tại mỗi địa phương.
Các ý kiến đều bày tỏ đồng tình với các nội dung của nghị quyết, khẳng định nghị quyết là cơ sở, căn cứ chính trị quan trọng.
Cho sự ra đời của cơ chế chính sách mới, tạo động lực để phát triển đô thị, góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nhanh, bền vững.